Ngày 8 tháng 5 tại Hà Nội, Ngân hàng Nhà nước và Thời báo Kinh tế Sài Gòn đã tổ chức diễn đàn toàn cảnh ngân hàng 2019 với chủ đề.
Để ngân hàng Việt vươn xa, nhằm nhìn lại những thành công trong điều hành chính sách tiền tệ và hoạt động ngân hàng trong thời gian qua.
Đồng thời phân tích cơ hội, thách thức nhằm hoạch định chiến lược trong năm 2020.
Năm 2018 tiếp tục là một năm thành công của ngành ngân hàng với những điểm sáng trong điều hành lãi suất, tỷ giá, tín dụng.
Diễn biến tích cực trong tái cơ cấu hệ thống các tổ chức tín dụng gắn với xử lý nợ xấu.
Những thành công trong điều hành chính sách tiền tệ và hoạt động ngân hàng đã góp phần quan trọng nâng hạng tín nhiệm quốc gia qua đánh giá của các tổ chức quốc tế.
Công ty xếp hạng tín nhiệm Standard & Poor's, tức là lần đầu tiên sau 9 năm thì đã nâng cái mức xếp hạng tín nhiệm cho Việt Nam.
Phải nói rằng là đây cũng là một cái đánh giá và ghi nhận một cách rất là khách quan.
Để khẳng định một điều rằng là.
Các cái chủ trương chính sách điều hành về kinh tế vĩ mô của chính phủ cũng như là của chính sách tiền tệ.
Và các chính sách kinh tế vĩ mô khác là rất là nhất quán và rất là kiên định.
Đối với cái mục tiêu là kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô và hỗ trợ tăng trưởng kinh tế ở mức hợp lý.
Và đặc biệt là với các cái mục tiêu như vậy nhưng mà cũng không quên đối với việc là đảm bảo cái an toàn hoạt động của hệ thống ngân hàng.
Tuy nhiên, để các ngân hàng Việt vươn xa, xứng tầm.
Cùng các ngân hàng trong khu vực châu Á.
Ngành ngân hàng vẫn còn phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Tại diễn đàn, đại diện Ngân hàng Nhà nước, đại diện các ngân hàng thương mại cùng các chuyên gia kinh tế.
Đã cùng trao đổi, thảo luận, phân tích, đồng thời đưa ra những gợi ý về chính sách và các giải pháp cho lãnh đạo.
Nhà đầu tư, cho cổ đông các ngân hàng cũng như cho khối doanh nghiệp.
Thực tế để các ngân hàng mà có thể phát triển được, nó cần một cái nền tảng, nền kinh tế cũng phải phát triển vững mạnh.
Tôi nghĩ chúng ta có cái may mắn là trong vòng khoảng vài năm trở đây thì kinh tế vĩ mô bắt đầu ổn định hơn.
Tạo ra một cái cơ hội các ngân hàng có thể có một cái chiến lược nó dài hạn hơn.
Chúng ta sẽ phải quay trở về cái chất lượng dịch vụ, chúng ta quay trở về làm sao có thể đa dạng hóa sản phẩm được.
Và làm sao có thể phát triển được cái nhóm khách hàng mục tiêu nó phù hợp với thế mạnh cạnh tranh của từng ngân hàng.
Rồi yếu tố về minh bạch hóa về tài chính của hệ thống ngân hàng cũng rất là quan trọng.
Vì chúng ta thấy rõ là tại sao vẫn có cái sự chênh lệch giữa cái tỷ lệ nợ xấu mà công bố các ngân hàng và tỷ lệ nợ xấu thực tế.
Thì bây giờ làm sao chúng ta mà có thể đảm bảo được cái số liệu tài chính nó minh bạch.
Đây là những yếu tố tôi nghĩ rất là căn bản để các ngân hàng có thể thực sự phát triển được lành mạnh.
Trong thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục bám sát diễn biến kinh tế vĩ mô.
Thị trường tài chính tiền tệ trong nước và quốc tế, điều hành chủ động, linh hoạt, thận trọng.
Và đồng bộ các công cụ chính sách tiền tệ phù hợp với những chính sách kinh tế khác nhằm hỗ trợ tăng trưởng kinh tế bền vững.